Chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo tổ chức tại các xã vùng biên trên địa bàn quân khu 4.
Những ngày trước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 là hoạt động có ý nghĩa sâu sắc.
Mang đậm tình cảm ấm áp của bộ đội Cụ Hồ dành cho đồng bào còn gặp nhiều khó khăn.
Nơi biên giới của Tổ quốc, giúp cho đồng bào đón Tết cổ truyền của dân tộc vui tươi và đầm ấm hơn.
Với chủ đề Tết đoàn viên, các thí sinh tham dự hội thi gói bánh chưng xanh, cắm hoa xuân.
Và bài mâm ngũ quả đã đem đến nhiều thông điệp có ý nghĩa về tình yêu quê hương đất nước.
Tết truyền thống yêu thương và tình đoàn kết quân dân mật thiết thông qua các sản phẩm của mình.
Chúng em là giáo viên được tham gia chương trình Quả bánh chưng xanh hôm nay.
Thì mang đến rất là nhiều thông điệp, nhưng thông điệp lớn nhất chúng em muốn gửi đến đó là sự đoàn kết.
Dù là lực lượng quân đội hay là giáo viên, dù là nhân dân hay hải đảo.
Thì mỗi chúng ta cần nên đoàn kết với nhau như lời Bác dạy.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020.
Được Bộ Tư lệnh Quân khu 4 tổ chức ở các địa bàn khó khăn, nhất là vùng biên giới, biển đảo.
Tạo được sức lan tỏa rộng khắp về tinh thần tương thân tương ái.
Góp phần tô thắm hình ảnh, phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Thông qua các hoạt động này, nó góp phần là khích lệ, cổ vũ, động viên đồng bào nhân dân.
Nhất là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có một cái Tết thật vui tươi, đầm ấm, mang đầy ý nghĩa.
Trong đó, Bộ Tư lệnh Quân khu trực tiếp trao tặng gần 1.000 chiếc bánh chưng.
Hơn 400 xuất quà và tiền mặt, 30 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho hàng ngàn lượt người.
Góp phần bảo đảm sức khỏe cho nhân dân vùng sâu vùng xa vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.